Cuộc sống tiện ích, an toàn hơn, đây là chủ đề triển lãm quốc tế về an ninh, an toàn, thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Do Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an phối hợp với các ban ngành tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 16 đến ngày 18 tháng.
Trước nhiều vụ hỏa hoạn xảy ra liên tiếp gần đây gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dễ hiểu vì sao nhiều tổ chức, cá nhân dành thời gian tham khảo các nhóm giải pháp công nghệ phòng cháy chữa cháy tiên tiến được giới thiệu tại triển lãm lần này.
Lần đầu tiên, Việt Nam sản xuất được các công nghệ phòng cháy chữa cháy hiện đại là sản phẩm báo cháy tự động thông minh hay xe chữa cháy mini, cơ động, phù hợp cho các đô thị lớn.